Do ảnh hưởng của những đợt mưa lớn vừa qua thì hiện nước lũ đang lên cao và gây ngập lụt tại nhiều địa phương trong tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thống kê đến hồi 16 h ngày 11 tháng 10 thì mực nước trên sông Hương, sông Bồ đã vượt mức báo động 3.
Nhiều địa phương trong tỉnh bị ngập sâu và sinh hoạt của người dân thì bị đảo lộn.
Tại các vùng trũng sâu, người dân đang phải sử dụng nhiều vật liệu khác nhau kết thành bè để đi lại.
Chăm sóc người thân hoặc di chuyển đồ đạc lên chỗ cao hơn.
Trên các tuyến tỉnh lộ, đường liên thôn, ở những điểm ngập sâu, người dân đã tranh thủ đẩy thuyền ra làm dịch vụ.
Trên quốc lộ 1A, đoạn qua thị xã Hương Trà ngập sâu từ 0,5 đến 0,7 mét, chỉ có những chiếc xe tải nặng mới có thể lưu thông qua được.
Nhiều hộ dân đã sử dụng xe đầu kéo để đưa người, xe gắn máy qua điểm ngập úng.
Đến thời điểm này toàn tỉnh đã có 3 người chết, 7 người bị thương, hơn 20.000 ngôi nhà bị ngập.
Hơn 200 hectare cây hoa màu bị hư hỏng, hàng nghìn chậu hoa phục vụ Tết bị hư hại.